Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án tai nạn đường thủy.
Tàu kéo xà lan bị chìm khiến 4 người tử vong, 5 người mất tích xảy ra vào ngày 24 tháng 4 vừa qua.
Vào khoảng 4 giờ sáng ngày 24 tháng 4, tàu LA 06695 kéo theo xà lan LA 06883 đi theo hướng từ Kỳ Hà, Quảng Nam.
Đến huyện Lý Sơn, Quảng Ngãi, chở khoảng 1.236 tấn đá hộc thì bất ngờ gặp sự cố gây chìm tàu kéo.
Tại địa điểm cách bờ biển huyện đảo Lý Sơn 3 hải lý. Vụ tai nạn làm 4 người tử vong và 5 thuyền viên vẫn đang mất tích.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, phòng cảnh sát hình sự đã nhanh chóng vào cuộc phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Sau gần một tuần kiên trì và áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Thường Tín, Hà Nội.
Đã truy xét bắt giữ bốn đối tượng liên quan đến vụ cướp hai xe máy trong đêm.
Các đối tượng gây ra vụ cướp có tính chất manh động, liều lĩnh, sau đó đã gây hoang mang trong dư luận quần chúng nhân dân.
Các đối tượng trong vụ án gồm Bùi Văn Chiến, Đinh Công Dũng và Tạ Quang Linh cùng chú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Và Bùi Hoàng Anh chú tại Hòa Bình.
Tại cơ quan công an, bốn đối tượng khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên bàn bạc rủ nhau đi cướp tài sản.
Đêm ngày 9 tháng 5 tại huyện Thường Tín, Hà Nội, bốn đối tượng mặc áo mưa, đeo khẩu trang che kín mặt, đem theo hung khí.
Rồi chặn đường đe dọa cướp được hai xe máy Honda Vision.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng.
Nasid và Muhammad Sukir cùng chú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó tiến hành kiểm tra hành chính một tròi dãy trên địa bàn công an xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc.
Phát hiện các đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy loại cần sa.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 1,5 kg cần sa tươi, 100 g cần sa khô, một bộ dụng cụ sử dụng cần sa tự chế.
Cùng nhiều cây cần sa trồng trong rẫy.
Tại cơ quan công an, Nasid và Mohammad Sukia khai nhận đã đặt mua hạt cần sa trên mạng xã hội về để trồng tại dãy.
Thu hoạch và rủ dê các đối tượng nghiện ma túy khác.
Đến tụ tập cùng sử dụng.
Chiều ngày 17 tháng 5, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã dẫn giải tàu vận chuyển khoảng 90.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Về cảng hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định pháp luật.
Tại vùng biển cách đông nam Côn Đảo khoảng 120 hải lý, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra tàu có số hiệu BT 99900 TS.
Tại thời điểm kiểm tra trên tàu.
Có 4 thuyền viên do ông Võ Văn Tiếng trú tại Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Trên tàu có khoảng 90 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Do đó, lực lượng chức năng đã tạm giữ phương tiện và số dầu trên để tiếp tục điều tra xử lý.
Vào khoảng 10 giờ tối qua 17 tháng 5, một vụ hỏa hoạn xảy ra tại ngôi nhà cao tầng trên đường Láng.
Cạnh cây xăng đường Láng, Đống Đa, Hà Nội, khiến nhiều người hoảng hốt tháo chạy lên mái nhà thoát thân.
Vào thời điểm trên trong nhà có khá đông người.
Khi phát hiện có cháy, mọi người đã hô hoán chạy thoát ra bên ngoài.
Tuy nhiên, một số người ở trên tầng cao không chạy kịp phải leo lên mái tôn.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội.
Đã điều động khoảng 10 xe chữa cháy cùng với cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Đồng thời giải cứu những người mắc kẹt bên trong.
Đến hơn 23 giờ, lực lượng chức năng đã dập tắt được đám cháy.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra làm rõ.